Thâm hụt ngân sách cao và nợ công tăng nhanh hiện nay là một trong những rủi ro vĩ mô lớn nhất của nền kinh tế.
Nếu không có giải pháp căn cơ và hiệu quả áp dụng cho mọi thành phần kinh tế.
Thì các mục tiêu tăng trưởng sẽ vấp phải nhiều thách thức.
Đây là ý kiến của nhiều đại biểu tại Hội thảo Khoa học Quốc gia Kinh tế Việt Nam năm 2019.
Triển vọng năm 2019 với chủ đề hướng tới chính sách tài khóa bền vững và hỗ trợ tăng trưởng.
Diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Năm 2018, kinh tế Việt Nam tăng trưởng 7,08%, cao nhất trong vòng hơn một thập niên vừa qua.
Và đây cũng là động lực chính cho sự tăng trưởng của các năm tiếp theo.
Tuy nhiên, nền kinh tế hiện nay cũng còn nhiều bất ổn khi cải thiện môi trường kinh doanh có dấu hiệu chững lại.
Rủi ro tài khóa ngày càng gia tăng.
Một trong những giải pháp được đưa ra để hướng đến nền tài chính bền vững.
Đó là tăng và mở rộng diện thu thuế, giảm tỷ lệ chi cho khu vực hành chính.
Nâng cao hiệu quả của bộ máy quản lý nhà nước.
Giảm nợ công theo chủ trương minh bạch, công bằng, hiệu quả, phù hợp với thông lệ quốc tế. Về phân cấp ngân sách thì phải hướng tới là giao nhiều quyền tự chủ hơn cho các địa phương.
Cùng với đó là nâng cao cái năng lực giải trình và cái tính trách nhiệm và cái kỷ luật và giám sát tài chính. Hiện nay thì chúng ta đã coi chủ trương kinh tế tư nhân là một trong những thành phần kinh tế quan trọng. Tuy nhiên, cái dư địa để phát triển kinh tế tư nhân còn hết sức lớn.
Đặc biệt trong kinh tế tư nhân, cái khối kinh tế hộ gia đình chiếm một tỷ trọng rất lớn.
Đóng góp gần 30% vào GDP.
Do vậy chính sách chúng ta cần phải cởi mở để cho cái hộ kinh doanh này.
Họ chính thức đăng ký kinh doanh một cách dễ dàng.
Và từ đó tạo ra một cái nguồn dư địa rộng hơn để tăng nguồn thu cho chính phủ.
Chi ngân sách lớn nhất là phần chi thường xuyên.
Thì năm 2019 chúng ta tiếp tục và sẽ tiếp tục cho đến năm tới.
Liên quan đến cái việc là tổ chức sắp xếp lại bộ máy.
Đặc biệt là liên quan đến cái chủ trương sáp nhập, hợp nhất rất nhiều các đơn vị tổ chức cơ quan.
Và không làm tăng cái biên chế, đồng thời gắn với cái vấn đề về cải cách tiền lương.
Thì như vậy có thể nói là cái khả năng về cái tăng chi thường xuyên quá cao.
Khiến cho hết cái dư địa để mà bố trí cho.
Chi cái đầu tư hay là có thể là đe dọa cái vấn đề về giữ cái thâm hụt ngân sách nhà nước.
Thì cũng sẽ giảm đi rất là nhiều.
Thì đây là những cái tín hiệu tích cực mà nó sẽ giúp cho cái ổn định và bền vững của chi ngân sách.
Cũng như là cơ cấu chi ngân sách trong năm 2019 và một vài năm tới đây.
Sẽ có cái cơ sở là vững chắc hơn.
Theo khuyến nghị của nhiều đại biểu tham dự hội thảo.
Nợ công cần được quản lý theo nguyên tắc công khai minh bạch, kỷ luật tài chính.
Sát chặt chẽ và sử dụng hiệu quả, đánh giá theo kết quả đầu ra phù hợp với thông lệ quốc tế.
Bên cạnh đó cần đánh giá các bộ phận khác của nền kinh tế.
Có nguy cơ ảnh hưởng đến tính bền vững của nợ.